Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội luôn là niềm cảm hứng bất tận cho văn học nghệ thuật nước nhà.
Trong âm nhạc cũng vậy, các ca khúc là tình yêu sâu nặng, là niềm tự hào về Hà Nội.
Trái tim của cả nước, biểu trưng của tinh hoa đất Việt với lịch sử ngàn năm văn hiến.
Anh hùng trong chặng đường đấu tranh bảo vệ xây dựng Tổ quốc.
Ca khúc Cảm xúc tháng 10 sáng tác nhạc sĩ Nguyễn Thành, phổ thơ nhà thơ Tạ Hữu Yên.
Là một trong những tác phẩm đã phần nào nói lên được tiếng nói chung đầy tự hào như thế.
Trước khi đến với nội dung chính của chương trình, mời quý vị và các bạn điểm qua những hoạt động văn hóa văn nghệ đã diễn ra tuần qua. Lễ trao giải thưởng Bùi Xuân Phái vì tình yêu Hà Nội năm 2020 đã được tổ chức mới đây tại Hà Nội. Năm nay, giải thưởng vì tình yêu Hà Nội được trao cho nhạc sĩ Phú Quang với những bài hát cảm xúc viết về Hà Nội. Giải thưởng tác phẩm thuộc về tiểu thuyết Phố Nhà Thờ của tác giả người Serbia Nikolic. Giải ý tưởng thuộc về ý tưởng thiết lập thiết kế cột mốc km số 0 tại Hồ Gươm do Ủy ban Nhân dân quận Hoàn